Tranh thủ các nguồn lực đầu tư cho các dự án giao thông, Hải Phòng đã đẩy mạnh xây dựng các trục giao thông đô thị của thành phố.
Sử dụng vốn vay Ngân hàng Thế giới, trong đó gói thầu nâng cấp cầu Niệm 1 và đường Trường Trinh đang được hoàn thành những hạng mục cuối cùng.
Công trình nâng cấp cải tạo cầu Niệm 1 được khởi công từ tháng 5 năm 2014 và dự kiến hoàn thành vào tháng 10 năm 2015.
Nhà thầu thi công là công ty trách nhiệm hữu hạn tập đoàn công trình giao thông tỉnh Giang Tô, Trung Quốc.
Đơn vị tư vấn giám sát là công ty CDM Smith In Mỹ với mức đầu tư là 170 tỷ đồng.
Với thiết kế chiều dài cầu là 228,5 m, chiều rộng cầu là 15,5 m, nhịp cầu giữa sông kết cấu giàn thép dài 63,1 m.
Sử dụng thanh treo Masaloi và các nhịp biên dầm BTCT, dự ứng lực lượng trong đó có 24 dầm I 24 m, 0,8 dầm I 33 m.
Đây là công trình cầu sử dụng công nghệ giàn thép thanh treo Masanloi, công nghệ tiên tiến của Anh.
Với ưu điểm chịu được tải trọng lớn.
Tuy nhiên tải trọng kết cấu giảm đi, giảm chi phí nguyên liệu nhưng vẫn đảm bảo tính mỹ quan của công trình.
Cây cầu vượt sông tại đô thị này không chỉ kỳ vọng đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân ngày càng tăng.
Mà còn là điểm nhấn kiến trúc cho thành phố trong tương lai.
Đây là một cái dạng kết cấu hiện giờ ở Việt Nam thì chưa có nhiều nhưng ở trên thế giới thì ứng dụng rất nhiều.
Bởi vì đặc biệt quan trọng nhất là nó tiết kiệm được rất nhiều vật liệu, mà vì là vật liệu thép rất đắt tiền.
Cho nên là cái công nghệ này nó giảm được rất nhiều về giá thành thi công.
Điểm thứ hai là xét về mặt kiến trúc thì cái dạng kết cấu này vì là nó dùng ít vật liệu.
Nhìn rất thanh mảnh, rất đẹp, cực kỳ hợp với lại những cái khung cảnh ở đô thị.
Cầu vượt đô thị hoặc là những cái nơi mà cần các điểm nhấn kiến trúc.
Những ngày này trên công trình cầu Niệm 1, các đơn vị thi công đang gấp rút triển khai những hạng mục cuối cùng.
Với việc tăng ca, ăn trưa ngay tại công trường để đảm bảo về đích đúng tiến độ.
Cải tạo cầu Niệm 1 và đường Trường Trinh là gói thầu khó khăn nhất của dự án.
Do liên quan đến các biện pháp đảm bảo an toàn giao thông và phân luồng giao thông trên hai tuyến giao thông huyết mạch.
Của thành phố là đường Trường Trinh và đường Nguyễn Văn Linh.
Cùng với sự nỗ lực của chủ đầu tư, ban quản lý dự án và nhà thầu thi công.
Gói thầu đang được triển khai kịp tiến độ và đảm bảo an toàn.
Những hạng mục cuối cùng đang gấp rút được hoàn thành để đưa công trình vào sử dụng trong tháng 10 năm 2015.
Trong quá trình thi công, chúng tôi cũng gặp những khó khăn như công tác giải phóng mặt bằng.
Hơn nữa, đây là công trình thi công áp dụng công nghệ tiên tiến của Anh, Macalloy.
Đòi hỏi kỹ thuật cao nên chúng tôi tập trung mọi nguồn lực đẩy nhanh tiến độ công trình.
Bảo đảm đúng hợp đồng đã cam kết với chủ đầu tư.
Công trình được nâng cấp hoàn thành sẽ thay thế cầu Niệm cũ đã xuống cấp được xây dựng từ năm 1997.
Góp phần nâng cao năng lực vận tải và kết nối kinh tế giữa các huyện phía nam của thành phố.
Như Kiến An, Vĩnh Bảo, An Lão, Kiến Thụy với trung tâm thành phố.